Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác thương mại và khoa học kỹ thuật, nâng cao kim ngạch xuất khẩu và các biện pháp cần thiết để thúc đẩy hợp tác song phương trong lĩnh vực nông lâm thủy sản và các mặt hàng công nghiệp giữa Việt Nam và Liên bang Nga. Mới đây, tuần lễ thực phẩm Nga đã khai mạc tại Hà Nội.
Theo thống kê, kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Liên bang Nga trong 7 tháng năm 2017 đạt 2,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 18% so với cùng kỳ năm 2016.
Riêng về hợp tác trong lĩnh vực thực phẩm và xuất khẩu nông sản trong 6 tháng đầu năm nay của Liên bang Nga sang Việt Nam đạt 170 triệu đô la Mỹ, tăng 9,3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuần lễ thực phẩm Nga là điểm nhấn giúp phát huy hiệu quả hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Nga, cũng như giữa Việt Nam với các nước thành viên của Liên minh Kinh tế Á-Âu, nhằm đạt mục tiêu đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Tuần lễ thực phẩm Nga là một sự kiện văn hóa, kinh tế quan trọng.
Nhằm giới thiệu sản phẩm của hơn 40 doanh nghiệp hàng đầu Liên bang Nga trong lĩnh vực chế biến nông sản, thực phẩm đồ uống chất lượng cao tới người tiêu dùng Việt Nam, qua đó phát huy khả năng hợp tác giữa các doanh nghiệp của cả hai quốc gia. Chúng tôi hy vọng là cái xuất khẩu các bạn của Liên bang Nga vào với thủ đô Hà Nội và ngược lại với thủ đô Hà Nội đến các sản phẩm các bạn hai chiều sẽ thúc đẩy cái nâng cái kim ngạch mà xuất nhập khẩu giữa hai bên lên, và cái điều đó thì sẽ góp phần vào cái sự phát triển cả về kinh tế, cả về xã hội của.
Tuần lễ thực phẩm Nga là cơ hội hấp dẫn nhằm kết nối các chuyên gia thị trường với các nhà sản xuất, rút ngắn khoảng cách giữa người bán và người mua, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp, doanh nhân của Nga và Việt Nam trực tiếp trao đổi thông tin, đàm phán và ký kết hợp đồng sản xuất kinh doanh, hợp tác xây dựng hệ thống phân phối sản phẩm.